Lại là một bài toán hóc búa, khó có lời giải đáp.
Vì khi xác minh biển số từ camera an ninh của người dân ghi lại được.
Thì nghi phạm dùng biển số giả.
Chiếc xe hiệu Hyundai Dream lại là xe cũ, chắc chắn đã qua nhiều đời chủ.
Nên khó tìm ra được người đang sử dụng hiện tại.
Hàng loạt các đối tượng nằm trong diện nghi vấn được triệu tập.
Hàng ngàn xe máy được rà soát, nhưng kết quả vẫn ở vạch xuất phát.
Khiến những áp lực vô hình thêm đè nặng lên đôi vai của các trinh sát hình sự.
Vụ án có lúc tưởng chừng như đi vào ngõ cụt.
Vì thông tin đối tượng do bị hại cung cấp rất mơ hồ.
Ngoài đặc điểm đối tượng là nam giới khoảng 40 tuổi.
Tầm cao 1m6, dáng người hơi mập thì không có thông tin gì khác.
Địa điểm gây án lại hoang vắng, ít người qua lại.
Nhờ với sự quyết tâm cao, nhiệm vụ của ban chuyên án đặt ra.
Là phải điều tra làm rõ, truy bắt bằng được đối tượng gây án.
Tuần đều có họp ban chuyên án để đánh giá những chứng cứ nào.
Có khả năng mà làm sáng tỏ được vụ án.
Thì chúng ta là tiếp tục xác minh cho hết.
Chứ không sợ là khổ.
Không sợ là khó khăn nhưng mà chúng ta làm hết nguồn.
Anh em phải tiếp tục đeo bám tất cả những công việc.
Mà trước đây đã đặt ra bám sát tất cả địa bàn.
Kể cả Long Thành, kể cả Nhơn Trạch, đeo bám tất cả quán cà phê.
Trên địa bàn huyện Long Thành và huyện Nhơn Trạch.
Nơi xảy ra, nơi mà đối tượng tiếp xúc với bị hại.
Và dụ dỗ bị hại để lên xe đi.

Qua nhiều ngày điều tra, rà soát, sàng lọc đối tượng.
Kết quả xuất binh trong và ngoài tỉnh.
Thì đến giữa tháng 12 năm 2020.
Bước đầu ban chuyên án đã nhận định được đối tượng.
Có thể là người địa phương khác đến làm ăn sinh sống.
Nhưng am hiểu, thông thuộc, biết rõ các tuyến đường hoang vắng.
Để rình rập, ra tay tiếp cận nạn nhân gây án.
Rồi tẩu thoát nhanh chóng.
Trinh sát đã không ngại khó khăn.
Lần mò trên các công trình xây dựng, khu nhà trọ công nhân.
Và đặc biệt, ngày đêm đeo bám các tuyến đường hoang vắng.
Mà đối tượng có thể xuất hiện để phục kích.
Anh em xác minh ở dưới miền Tây rồi cũng.
Xác minh ở các nơi mà những đối tượng thường lảng vảng theo.
Như là quán cà phê, những cái công trình xây dựng theo lời khai bị hại là giới thiệu.
Đối tượng là làm công nhân công trình xây dựng.
Nên đi rải khắp các công trình xây dựng.
Nhà thầu cũng đi nắm thông tin địa điểm.
Cũng đi nhiều nơi.
Nói chung cũng ăn không ngon ngủ không yên.
Khi mà có thông tin đối tượng xuất hiện mà không bắt được.
Là coi như là sổng đối tượng.
Thì anh em cũng rất là vất vả và suy tư.
Nhiều tháng trời làm việc với cường độ cao.
Ban chuyên án cũng dần khiến kẻ biến thái lộ diện.
Lọt vào tầm ngắm của trinh sát là Nguyễn Thái Bình.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại ấp Tà Rông A.
Xã Đôn Châu, huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh, làm nghề tự do.
Qua nhiều ngày, nhiều tháng đeo.
Đeo bám các địa bàn.
Thì cũng rà soát được một đối tượng có đặc điểm nhận dạng.
Là như đối tượng, như lời khai của bị hại gây án.
Thì anh em bắt đầu đeo bám.
Thì phát hiện là đối tượng, nơi ở của đối tượng.
Là nơi là tạm trú ở trên địa bàn huyện Long Thành.
Đối tượng này làm nghề là xây dựng.
Nắm được cái thông tin về đối tượng rồi.
Thì mới báo cáo về là đồng chí trưởng ban chuyên án.
Thì đồng chí quyết định vào cái thời điểm.
Bắt đưa đối tượng về đấu tranh để làm rõ.
ngày hai mươi tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Ban chuyên án quyết định phá án bắt đối tượng.
Các trinh sát nhận được lệnh từ ban chuyên án.
Tổ chức nhiều buổi trinh sát.
Triển khai lực lượng theo kế hoạch.
Khi anh em nhận được tin báo là đối tượng có đối tượng.
Nghi vấn xuất hiện ở địa bàn đó.
Thì tất cả anh em là mình nhận định rằng là đối tượng.
Có ngoại hình tương đối tốt.
Có thể là nhận đánh giá là sức khỏe người ta tốt.
Anh em mình phải muốn bắt gọn đối tượng.
Không để đối tượng chạy thoát.
Thì mình phải có lực lượng.
Và anh em thì mỗi người mỗi việc, muốn bắt được đối tượng.
Ít nhất mình có một người thì không bắt được, phải hai ba người.
Mà ai thì cũng có công việc.
Cho nên mình phải gọi anh em ngay tức tốc.
Tới khu vực đó để mà bắt.
Khi tới nơi thì mình chạy lên thì một người đi theo đối tượng.
Để không bị mất dấu.
Lòng rất là vui và hứng khởi.
Vì chuyên án này mình đã theo.

Tháng bây giờ mới có thông tin.
Thế thì cái niềm vui nó không thể tả được.
Khi mà lên tới thì một người phải đi theo.
Đi theo mà không khéo thì đối tượng sẽ bỏ chạy mất.
Và đối tượng nó cũng nghi ngờ.
Nó đưa tưởng nó đi qua, đi lại, đi qua, đi lại.
Để xem có ai theo dõi mình hay không.
Theo hồ sơ, đối tượng Nguyễn Thái Bình đã bỏ đi khỏi địa phương tại Trà Vinh nhiều tháng nay.
Và đến khu phố Long Khánh 2, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai làm thuê làm mướn tự do.
Tại cơ quan điều tra, ban đầu đối tượng quanh co chối tội và tỏ vẻ ngạc nhiên, không biết gì.
Tuy nhiên, với tinh thần đấu tranh cao.
Các điều tra viên sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, lập luận sắc bén, đấu tranh liên tục.
Cùng với các tài liệu chứng cứ không thể chối cãi.
Đối tượng đã phải cúi đầu thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Ban đầu đối tượng là quanh co chối tội, không thừa nhận hành vi.
Vì lý do đối tượng là biết là những người bán vé số là thường là người ở nơi khác đến.
Nên những người đó sẽ sợ không trình báo.
không có cái
Chứng cứ.
Nên đối tượng cứ quanh co chối tội.
Nhưng mà bằng các biện pháp nghiệp vụ thì cơ quan điều tra đã đưa ra những cái hình ảnh.
Của đối tượng chở những bị hại đi trên đường và đấu tranh.
Từ sáng đến tối thì đối tượng nó khuất phục và đã khai nhận.
Nhưng mà khai báo chưa thành khẩn.
Chỉ là khi nào cơ quan điều tra đưa ra những chứng cứ rõ ràng thì đối tượng mới nhận tội.
Riêng với đối tượng này thì xuất thân thì là người ít học.
Nhưng mà đối tượng này rất là thông minh.
Khi mà đối tượng này là sử dụng thủ đoạn là giả mua vé số, thiếu tiền.
Dụ các phụ nữ bán vé số về nhà để trả tiền.
Thì cái đó là một cái thủ đoạn rất là tinh vi.
Thứ hai là đối tượng sau khi thực hiện vi hiếp dâm và cướp tài sản.
Thì đối tượng nhanh chóng tẩu thoát, xóa dấu vết, không có bị hại.
Không có nhận dạng được đặc điểm đối tượng và không nhận dạng được đặc điểm phương tiện.
Nên gây khó khăn cho cơ quan điều tra trong quá trình điều tra truy xét.
Theo đó, Nguyễn Thái Bình làm nghề phụ hồ trên địa bàn huyện Long Thành.
Y thường xuyên bỏ việc giữa chừng, lê la các quán cà phê ven đường.
Khi phát hiện những phụ nữ bán vé số dạo thì nổi máu trong người.
Giữa tháng 4 năm 2020, sau nhiều lần mua vé số thiếu tiền chưa trả.
Bình tiếp tục mua vé số nhưng nói là quên mang theo tiền.
Và yêu cầu bị hại.
Lên xe để trở về nhà lấy tiền.
Do tin lời gã, bị hại đã lên xe cùng đi.
Tuy nhiên, đến đoạn đường vắng xuyên qua lô cao su.
Thuộc khu 12 xã Long Đức, huyện Long Thành.
Thì Bình dừng xe đợi lúc nạn nhân không để ý.
Đã khống chế để hiếp dâm.
Sau khi thỏa mãn thú tính.
Thì Bình cướp tài sản trên người của nạn nhân rồi tẩu thoát bằng chiếc xe gắn máy hiệu Honda Dream.
Mặc dù biết công an đang truy tìm.
nhưng ngày mười bốn tháng năm
Cùng với thủ đoạn tương tự.
Bình đã lừa một người phụ nữ bán vé số đánh lô cao su.
Thuộc khu 13, xã Long Đức, huyện Long Thành.
Để hiếp dâm cướp tài sản.
Lần này, bị hại chống trả quyết liệt.
Nên Bình cướp tài sản rồi bỏ trốn.

Cùng với thủ đoạn trên.
Bình tiếp tục rụ rỗ.
Rồi thực hiện thành công vụ hiếp dâm cướp tài sản.
Của một nạn nhân bán vé số thứ ba.
Vi đi chợ mua thức ăn.
Rồi thấy người phụ nữ bán vé số lại gần đó.
Rồi em mới kêu.
Lên đây là đây mua số mấy tờ.
Phụ nữ mới lợi.
Em kêu lên xe.
Nó qua đây lấy tiền.
Phụ nữ lên lấy tiền.
Rồi theo lên lấy tiền.
Rồi tới đó dán vô lô cao su.
Mới chở vô đó.
Phụ nữ mới la hét lên.
Em ôm dính.
Và hiếp cướp.
Cho đến ngày 28 tháng 12 năm 2020.
Khi Bình đang ủ mưu tiếp tục.
Lừa một người phụ nữ bán vé số.
Để thực hiện hành vi phạm tội tương tự.
Thì bị công an huyện Long Thành bắt giữ.
Thành công của chuyên án 929.
Là đóng góp đảm bảo tinh thần an ninh trật tự.
Trên địa bàn huyện Long Thành.
Tạo niềm tin cho nhân dân.
Kết quả đạt được là công sức của lãnh đạo cán bộ chiến sĩ.
Không quản ngại khó khăn.
Kiên quyết đấu tranh tội phạm.
Để phòng ngừa thì khuyến cáo mọi người dân.
Thứ nhất là cái khu vực hoang vắng, là không ít người.
Khu vực rừng cao su.
Đặc biệt là những cái đối tượng mà có cái biểu hiện.
Nghi ngờ trong cái vấn đề mua bán vé số.
Có biểu hiện nghi ngờ để mà dụ dỗ các cái đối tượng.
Đưa vào những cái khu vực vắng.
Thì phải cảnh giác để tránh những cái hậu quả mà như xảy ra.
Vụ việc xảy ra phải nói rằng là.
Gây mất an ninh trật tự.
Gây cái tâm lý hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Với sự quyết tâm của lực lượng công an.
Và quá trình điều tra.
Đã điều tra làm rõ.
Đã lấy lại niềm tin trong nhân dân.
Đặc biệt là được các cái cơ quan.
Ban ngành, đặc biệt là sự của huyện.
Và công an tỉnh đã kịp thời biểu dương.
Khen ngợi công an huyện trong quá trình khắc phục.
Mọi khó khăn và kịp thời đấu tranh khám phá.
Làm rõ vụ án.